Thời gian qua, việc người dân du khách lên bán đảo Sơn Trà thuộc thành phố Đà Nẵng rất tự do.
Có nhóm đi vào rừng sâu nhóm lửa, nấu ăn, xả rác gây ô nhiễm môi trường và dễ gây ra cháy rừng.
Trong đó có cả những đối tượng săn bắt động vật hoang dã.
Từ thực tế diễn ra, các ngành chức năng đã đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cần có phương pháp quản lý bán đảo Sơn Trà.
Trong đó cho việc hướng dẫn cho du khách tham quan đi với điều kiện có tổ chức và chỉ cho phép tham quan ở những khu vực nhất định.
Sau khi xem xét tình hình, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã giao cho các ngành chức năng cùng Ủy ban nhân dân quận Sơn Trà xây dựng quy chế phối hợp.
Phân công trách nhiệm cụ thể giữa các cơ quan có liên quan trong việc quản lý khu vực bán đảo Sơn Trà.
Trong đó việc lập chốt kiểm soát người lên xuống bán đảo Sơn Trà, hướng chỉ cho du khách đi với điều kiện có tổ chức và chỉ cho phép tham quan ở khu vực nhất định.
Những biện pháp trên.
Nhằm bảo vệ những động vật quý hiếm ở bán đảo Sơn Trà còn sót lại.